Trong phiên làm việc chiều nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự thảo nghị quyết về thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân.
Tại các phường thuộc quận thị xã của thành phố Hà Nội.
Theo tờ trình Chính phủ, Hà Nội thí điểm theo hướng đối với chính quyền ở đô thị.
Khu vực nội thành nội thị, thực hiện thí điểm mô hình chính quyền đô thị hai cấp.
Tại thành phố Hà Nội và các quận, thị xã thì tổ chức cấp chính quyền địa phương.
Gồm Hội đồng nhân dân và Ủy ban nhân dân.
Tại phường thì tổ chức chính quyền địa phương, không tổ chức hội đồng nhân dân.
Mà chỉ có cơ quan hành chính ở phường là Ủy ban nhân dân để thực hiện một số công việc quản lý hành chính nhà nước.
Và cung ứng một số dịch vụ công.
Đối với chính quyền ở nông thôn, huyện xã thì vẫn giữ nguyên mô hình như hiện nay.
Thảo luận tại hội trường, một số ý kiến đồng thuận với đề xuất này của chính phủ.
Và cho rằng thí điểm hợp lý, đáp ứng yêu cầu phát triển, cải cách bộ máy.
Giảm thủ tục hành chính để phục vụ doanh nghiệp và người dân tốt hơn.
Việc thực hiện thí điểm không tổ chức Hội đồng nhân dân tại các quận, thị xã Hà Nội.
Nhiệm kỳ 2021 và 2026. Đây là một việc làm thể chế hóa rất kịp thời kết luận của Bộ Chính trị.
Về đánh giá chính quyền đô thị Hà Nội.
Và đây là một cái điểm cũng rất là táo bạo đổi mới để thực hiện cái nghị quyết 18 của Quốc hội.
Trong vấn đề tinh giảm biên chế và sắp xếp lại tổ chức bộ máy.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng đề nghị cơ quan soạn thảo cần cân nhắc, xem lại các quy định trong dự thảo nghị quyết.
Nhằm xác định rõ địa vị pháp lý của Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường và các vị trí khác, bảo đảm tính hợp hiến.
Đề nghị xác định rõ vị trí và địa vị pháp lý của Ủy ban nhân dân phường, không rõ Ủy ban nhân dân phường.
Là cơ quan đại diện của Ủy ban nhân dân quận, thị xã, cơ quan hành chính cái Tây nó dài.
Hay là một cấp hành chính dưới cấp quận, thị xã.
Do không rõ về địa vị pháp lý nên rất khó xác định được thẩm quyền của Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường.
Của Ủy ban nhân dân phường trong các luật liên quan đến các luật chuyên ngành hiện hành.
Ví dụ như trong quan hệ pháp luật giải quyết khiếu nại tố cáo, trong quản lý về hộ tịch.
Trong quản lý đất đai, trong quan hệ pháp luật xử lý vi phạm hành chính hiện hành.
Điều 110 của Hiến pháp quy định phường là một đơn vị hành chính.
Tiếp theo, khoản 1 điều 111 Hiến pháp quy định là Hội đồng nhân.
Chính quyền địa phương được tổ chức ở cấp chính quyền, cấp đơn vị hành chính.
Điều 111 ở khoản 2 quy định chính quyền địa phương gồm có Hội đồng nhân dân và Ủy ban nhân dân.
Ở cái đơn vị hành chính.
Như vậy là nếu như mà theo tờ trình Chính phủ thì ở phường không có hội đồng dân.
Tức là chỉ có nửa chính quyền thôi, mà một nửa chính quyền thì không gọi là chính quyền được.
Đầu giờ làm việc chiều, Quốc hội đã nghe tờ trình, báo cáo thuyết minh, báo cáo thẩm tra hiệp ước bổ sung hiệp ước.
Hoạch định biên giới quốc gia năm 1985 và hiệp ước bổ sung năm 2005 giữa Việt Nam và Campuchia.
Nghị định thư phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền giữa Việt Nam và Campuchia.